Việc gửi trẻ trong dịp nghỉ hè luôn là nỗi trăn trở của các bậc cha mẹ.
Nhiều gia đình chọn cách cho con tham gia học thêm tại các lớp hè, các khóa năng khiếu thể thao.
Nhưng chi phí khá cao và không phải ai cũng có điều kiện, nhất là đối với các gia đình công nhân.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, các gia đình công nhân đã có rất nhiều giải pháp linh động gửi con trong dịp này.
Đưa ông bà từ quê vào để trông cháu trong dịp nghỉ hè chính là lựa chọn đầu tiên của các gia đình công nhân.
Khi mà họ luôn bận rộn với công việc làm thêm tăng ca. Cũng vì lẽ đó mà tại các khu dân cư, khu nhà trọ của công nhân.
Sẽ dễ dàng gặp hình ảnh các bà đang chơi đùa, trông coi và chăm sóc các cháu bé, đặc biệt là các cháu trong độ tuổi còn nhỏ. Hè gì nó không gì đó, rồi bây giờ bà phải đi theo nó, vô đây bà giữ nó cho nó mẹ nó đi làm. Tối gì mẹ nó về khuya lắm, 8 giờ 7 giờ mới về, tăng ca mới về, cha nó đi miết tới 10 giờ mới về. Nói chung là giữ trẻ cũng mệt lắm, mà mình gửi thì thấy sợ, tại vì biết sao không, coi trong truyền hình á, nhiều khi quýnh nhỏ rồi nhiều.
Cũng vào dịp này, các nhà trẻ tự phát nở rộ khắp các khu dân cư, khu nhà trọ.
Chủ yếu tập trung ở những khu vực có đông công nhân lao động như cơ sở này của chị Út Mười ở quận 12.
Nhiều năm nay đã trở thành điểm gửi con quen thuộc của các gia đình công nhân lao động trong dịp hè.
Các con được cha mẹ đưa đến gửi từ 7 giờ sáng cho tới 7, có khi 8 giờ tối mới được đón về.

Triệu mấy, 5 triệu mấy đâu có đủ đâu mà sống, người ta sống đâu. Nên thành thử là mình cũng phải ráng giúp cho người ta một tí.
Để cho người ta cũng khổ, mình cũng khổ, nương qua nương lại nhau sống.
Cũng có nhiều gia đình vì điều kiện kinh tế eo hẹp, trong khi đó chi phí gửi con trong dịp hè cũng cao hơn bình thường.
Nên phải chọn giải pháp cắt cử một trong hai người, cha hoặc mẹ ở nhà chăm con.
Đợt hè bé nghỉ hè nữa nên không có yên tâm gửi trường tư nên em phải ở nhà giữ bé. Để hỗ trợ cho người dân trên địa bàn, Sở Giáo dục Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh đã cho phép.
Từ ngày 17 tháng 6 đến ngày 16 tháng 8, các trường mầm non có thể tổ chức hoạt động hè.
Theo yêu cầu của phụ huynh. Đồng thời cũng lưu ý các cơ sở giáo dục mầm non.
Cần đảm bảo an toàn cho trẻ, đảm bảo đủ số giáo viên tương ứng với số trẻ.
Đảm bảo chế độ dinh dưỡng, vệ sinh, chăm sóc nuôi dưỡng, đảm bảo các hoạt động thể thao ngoài trời như trong năm học.